Sau khi Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 16 về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các đơn vị sản xuất kinh doanh hàng hóa, các trung tâm thương mại, siêu thị.
Chủ động nguồn hàng dự trữ và đẩy mạnh các hình thức bán hàng trực tuyến cho người dân.
Dạo qua các siêu thị lớn, phóng viên ghi nhận các mặt hàng khá phong phú và đầy đủ.
Đặc biệt các mặt hàng như rau củ quả, thịt lợn được người dân lựa chọn mua nhiều.
Giá thịt lợn đã giảm so với trước đó, thịt nạc thăn giá 157.000 đồng một kg, thịt nạc vai 155.000 đồng một kg.
Theo quan sát của phóng viên, thịt lợn được người dân lựa chọn mua khá nhiều vì dễ bảo quản và để được lâu.
Thịt luôn tươi ngon và hết lại được nhân viên siêu thị bổ sung.
Đối với người dân đã được tuyên truyền nắm bắt được thông tin chủ trương nên thực hiện khá nghiêm túc.
Hạn chế ra đường, đi lại nếu không có việc cần thiết.
giá thịt lợn đã giảm so với trước đó thịt lợn được người dân lựa chọn mua nhiều vì dễ bảo quản và đầy được nhân viên siêu thị bổ dung
Thì các đơn vị đã xây dựng kịch bản dự trữ bổ sung nguồn hàng lên đến 310 tỷ đồng nhằm bảo đảm cung cấp đủ nguồn hàng hóa cho thị trường.